Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tp Hà Nội đã phát hiện và thu giữ hàng trăm chiếc iPhone lậu trị giá 8 tỷ đồng.
Được vận chuyển qua đường hàng không trên chuyến bay VN218 từ sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đến sân bay quốc tế Nội Bài, thành phố Hà Nội.
Lô hàng theo vận đơn số 49490103 của công ty cổ phần chuyển phát nhanh Vietstar được lưu trữ tại kho hàng hóa nội địa.
Thuộc công ty cổ phần dịch vụ hàng hóa Nội Bài, xã Phú Minh, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Mặc dù kê khai là quần áo, nhưng qua quá trình kiểm tra, bên trong ba kiện hàng được cuốn băng dính.
Chủ yếu chứa điện thoại di động và các linh kiện điện tử do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc.
Lô hàng gồm 564 chiếc điện thoại iPhone 8 Plus đã qua sử dụng, 100 chiếc iPhone XS Max đã qua sử dụng.
106 chiếc iPhone 11 đã qua sử dụng, hơn 100 chiếc linh kiện điện tử mới còn nguyên hộp, ước tính trị giá khoảng 8 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra.